Dẫn người dân vào dâng hương, phối hợp với các cơ quan chức năng thành lập các đoàn kiểm tra liên ngành nhằm xử lý triệt để tình trạng lợi dụng lễ hội để tăng giá hàng hóa dịch vụ, đổi tiền lẻ, các điểm trông giữ xe trái phép, xử lý nghiêm các đối tượng lợi dụng người già, người tàn tật, trẻ em đến khu vực lễ hội để xin tiền của khách. Trong phần tin thế giới, Thủ tướng Anh công bố chiến lược cho tiến trình Brexit. Deutsche Bank nộp phạt 7,2 tỷ đô la Mỹ do góp phần gây khủng hoảng tài chính toàn cầu. Thủ tướng Anh đã chính thức công bố chiến lược cho nghị trình Anh rời khỏi Liên minh châu Âu EU, hay còn gọi là Brexit. Ngay sau công bố này của Thủ tướng May thì chốt phiên giao dịch ngày hôm qua, giá đồng bảng Anh
Từ mức là 1,205 đô la Mỹ một bảng ngày 16 tháng 1. Thủ tướng May lần đầu tiên khẳng định Anh sẽ rời khỏi thị trường chung châu Âu để hạn chế dòng người di cư vào nước này từ châu Âu, đồng thời công bố lộ trình 12 điểm cho việc Anh tách khỏi 27 quốc gia thành viên EU.
Bà bày tỏ mong muốn sẽ đạt được một thỏa thuận thương mại toàn diện với EU, trong đó cho phép Anh tự.
Do tiếp cận các thị trường châu Âu và loại bỏ tối đa các rào cản thương mại.
Điều này không đồng nghĩa Anh muốn tìm kiếm một cơ chế thành viên hợp tác hay thành viên một phần của EU, mà thay vào đó, Anh sẽ trở thành một đối tác mới, bình đẳng với khối liên minh này.
Giới quan sát nhận định tuyên bố trên của Thủ tướng Anh cho thấy quan điểm của London không muốn tìm kiếm một thỏa thuận kiểu chân trong chân ngoài với EU một khi đã rời đi.
Vượt qua năm ứng cử viên sau 4 vòng bỏ phiếu thì nghị sĩ người Italy.
Ông Antonio Tajani đã đắc cử chức Chủ tịch Nghị viện châu Âu thay thế cho ông Martin Schulz.
Tân Chủ tịch Nghị viện châu Âu Antonio Tajani là đại biểu thuộc nhóm nghị sĩ cánh hữu nhân dân châu Âu, lực lượng chính trong Nghị viện châu Âu hiện nay.
Sinh ngày 4 tháng 8 năm 1953 tại Rome, ông Antonio Tajani là một chính trị gia người Italia, thành viên sáng lập của đảng Forza Italia.
Năm 1994, ông được bầu làm đại biểu Nghị viện châu Âu.
Trong giai đoạn 2008-2014, ông đảm nhận chức vụ Ủy viên châu Âu về công nghiệp và doanh nghiệp, đồng thời là một trong năm phó chủ tịch Ủy ban châu Âu.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2017, ông Antonio Tajani được bầu làm Phó Chủ tịch thứ nhất Nghị viện châu Âu.
Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan-o-cha thông báo chính quyền quân sự nước này sẽ mời các chính đảng và lực lượng chính trị tham gia.
Đối thoại nhằm hàn gắn các chia rẽ và thúc đẩy hòa giải dân tộc.
Theo Thủ tướng Thái Lan, các cuộc đối thoại sẽ được tổ chức trong khoảng thời gian 3 tháng.
Dưới sự chủ trì của một ủy ban do Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Quốc phòng Pravit Vongsuvon lãnh đạo.
Nếu thống nhất hợp tác hòa giải, các bên sẽ được yêu cầu ký vào một bản ghi nhớ, cam kết chung sống hòa bình và không ngăn cản tiến trình cải cách.
Năm 2015, Hội đồng Cải cách Quốc gia do chính quyền quân sự bổ nhiệm.
Từng thành lập Ủy ban hòa giải. Tuy nhiên, ủy ban này không tạo ra được bất kỳ đột phá nào do sự khác biệt quan điểm quá lớn giữa các lực lượng chính trị ở Thái Lan.
Tổng thống sắp mãn nhiệm của Gambia Yahya Jammeh vừa ban bố tình trạng khẩn cấp.
Đồng thời đề cập mức độ can thiệp của nước ngoài quá lớn và chưa từng có tiền lệ đối với tiến trình bầu cử và công việc nội bộ của nước này.
Theo hiến pháp Gambia, tình trạng khẩn cấp do Tổng thống ban hành kéo dài trong 7 ngày.
Và có thể tăng lên 90 ngày trong trường hợp được Quốc hội thông qua.
Động thái trên diễn ra trong bối cảnh Tổng thống đắc cử Adama Barrow dự kiến tuyên thệ nhậm chức vào ngày 19 tháng 1 tới.
Mặc dù ông Jammeh đã thừa nhận thất bại nhưng lại tuyên bố sẽ không chuyển giao quyền lực.
Các nhà lãnh đạo khu vực đe dọa áp đặt các biện pháp trừng phạt hoặc can thiệp quân sự nhằm loại bỏ quyền lực của ông này.
Trong khi đó, Tổng thống đắc cử Barrow đang ở nước láng giềng Senegal và sẽ lưu lại đó cho đến khi diễn ra lễ nhậm chức.
Bộ Tư pháp Mỹ xác nhận ngân hàng Deutsche Bank của Đức đã chấp thuận đóng khoản phạt trị giá là 7,2 tỷ đô la Mỹ.
Để dàn xếp cáo buộc bán chứng khoán đảm bảo bằng tài sản thế chấp nhà ở dưới chuẩn dẫn đến cuộc khủng hoảng tài chính toàn cầu vào năm 2008.
Theo Bộ Tư pháp Mỹ thì đây là khoản tiền phạt lớn nhất đối với một thực thể đã góp phần gây ra cuộc khủng hoảng tài chính năm 2008.
Theo thỏa thuận này, ngân hàng lớn nhất của Đức sẽ phải trả 3,1 tỷ.
Đô la tiền phạt dân sự và 4,1 tỷ đô la hỗ trợ cho người vay tiền và chủ nhà tại Mỹ.
Đây cũng là số tiền nằm trong thỏa thuận về nguyên tắc mà Deutsche Bank đã công bố hồi cuối tháng 12 năm 2000.
Bộ Ngoại giao Mỹ thông báo nước này đã chi 500 triệu đô la Mỹ cho Quỹ khí hậu xanh của Liên Hợp Quốc.
Nhằm giúp các quốc gia đang phát triển đối phó với tình trạng biến đổi khí hậu.
Năm 2014, Mỹ cam kết đóng góp 3 tỷ đô la cho quỹ khí hậu xanh.
Được sử dụng để hỗ trợ các nước nghèo dễ bị tác động bởi tình trạng biến đổi khí hậu.
Triển khai những dự án sử dụng công nghệ năng lượng sạch hơn.
Và xây dựng năng lực chống chọi trước những tác động do biến đổi khí hậu gây ra.
Khoản 500 triệu đô la này là lần đóng góp thứ hai của Mỹ sau lần đầu tiên vào năm hai nghìn.
Qua đó nâng tổng số tiền đóng góp quỹ tới thời điểm này là 1 tỷ đô la Mỹ.
Các nước giàu cam kết đóng góp cho quỹ khí hậu xanh 10 tỷ đô la trong lần gây quỹ đầu tiên năm hai nghìn.
Theo luật, Tổng thống Trump có quyền từ chối đóng góp khoản quỹ còn lại trong số 3 tỷ đô la đã cam kết.
Những hình ảnh thế giới vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt.